Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Bắc Ninh về tình hình kinh tế xã hội giai đoạn.
Và phương hướng mục tiêu nhiệm vụ trong thời gian tới.
Sau 20 năm tái lập tỉnh, quy mô GRDP của Bắc Ninh đứng thứ 6 toàn quốc.
Năm 2016 đạt hơn 125 tỷ đồng, gấp 62 lần năm.
1997, GRDP bình quân đầu người, sản xuất công nghiệp và xuất khẩu đều đứng thứ hai của cả nước.
Thu ngân sách đứng thứ 10 trong cả nước, thu hút FDI đứng thứ năm trong cả nước.
Hiện Bắc Ninh là tỉnh đầu tiên trong cả nước đạt chuẩn phổ cập cho trẻ mầm non 5 tuổi.
Là một trong hai tỉnh đầu tiên đạt chuẩn phổ cập giáo dục tiểu học đúng độ tuổi.
Một số chính sách an sinh xã hội đã đi trước hoặc thực hiện ở mức cao hơn so với quy định của Trung ương.
Trong thời gian tới, Bắc Ninh sẽ đẩy mạnh tái cơ cấu kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Theo hướng phát huy lợi thế, nâng cao năng lực cạnh tranh, đồng thời đẩy nhanh quá trình hóa đô thị.
Thu hút đầu tư nước ngoài có chọn lọc, khuyến khích các dự án đầu tư trong nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng ghi nhận những kết quả nổi bật của tỉnh Bắc Ninh trong phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời nhấn mạnh trong thời gian tới, Bắc Ninh cần phải vươn lên một tầm cao mới trong cuộc cách mạng lần thứ tư.
Phát triển các ngành công nghiệp theo hướng công nghệ cao, quan tâm hỗ trợ phát triển công nghiệp trong nước.
Đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia các cụm liên kết ngành trong chuỗi giá trị.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thị sát dây chuyền sản xuất, chế biến thực phẩm của tập đoàn Dabaco.
Hiện tại tập đoàn Dabaco có 50 công ty, nhà máy, doanh thu 10.000 tỷ đồng một năm, hơn 5.000 lao động.
Hoạt động trên các lĩnh vực thức ăn chăn nuôi, sản xuất gà giống, lợn giống, sản xuất gà thịt, lợn.
Giết mổ da cầm, gia súc, chế biến thực phẩm, trồng rau công nghệ cao, thương mại dịch vụ, siêu thị.
Phát biểu ý kiến tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những thành tích của Dabaco đạt được trong 20 năm hình thành và phát triển.
Hoàn chỉnh mô hình chăn nuôi chế biến sản phẩm, làm tốt chuỗi giá trị.
Thủ tướng đề nghị tập đoàn khắc phục mọi khó khăn, có trách nhiệm trong việc tăng cường bảo đảm an toàn thực phẩm.
Phát triển sản xuất, đa dạng hóa sản phẩm, qua đó đóng góp tích cực cho ngân sách nhà nước, tổ chức lại sản xuất công nghiệp, nông nghiệp.
Hướng mạnh vào xuất khẩu rau quả, thực phẩm, liên kết tốt hơn với các hộ nông dân trong vùng trên tinh thần đôi bên cùng có lợi.
Quan tâm người lao động, làm tốt công tác xã hội.
Làm việc tại tổ hợp Samsung tại khu công nghiệp Yên Phong, Bắc Ninh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Chúc mừng những thành công của Samsung khi đầu tư ở Việt Nam, nhất là đã đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho Việt Nam.
Tỷ lệ nội địa hóa đạt cao, 98 doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi cung ứng cho Samsung.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam ủng hộ, tạo mọi điều kiện để Samsung gặt hái nhiều thành công tại Việt Nam.
Nhất là cải thiện môi trường đầu tư, ban hành những cơ chế chính sách hấp dẫn, rút ngắn thời gian cấp giấy phép cho nhà đầu tư, trong đó có Samsung.
Thủ tướng cũng lưu ý Samsung cần bảo đảm cam kết duy trì đầu tư công nghệ cao vào Việt Nam.
Đồng thời mong Samsung liên kết mạnh hơn nữa để nhiều doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi giá trị sản xuất của tập đoàn. Và khu vực nhà phụ trợ với tổng diện tích là trên 4.